Biến chứng nghiêm trọng này xảy ra ở những bệnh nhân cường giáp do bệnh Basedow, bướu giáp, u tuyến giáp, tiến triển lâu ngày nhưng không được chẩn đoán và điều trị phù hợp theo đúng chuyên khoa.
Do đó, nhận biết các dấu hiệu và chẩn đoán phát hiện sớm cơn bão giáp trạng giúp điều trị kịp thời, hạn chế nguy cơ tử vong.
Bên cạnh đó, bệnh nhân trước khi phẫu thuật tuyến giáp nếu được chẩn đoán tốt sẽ hạn chế khả năng cơn bão giáp trạng.